Cùng với đẩy nhanh tiến độ thi công phấn đấu đưa vào khai thác tuyến metro số 1.
Bến Thành Suối Tiên như kế hoạch đề ra, Ban quản lý đường sắt đô thị Tp hcm.
Đang phối hợp với các quận thực hiện tốt khâu khởi giải phóng mặt bằng.
Chuẩn bị khởi công tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Với tổng chiều dài hơn 11 km, tuyến metro số 2 đi qua 6 quận, gồm quận 1, quận 3, quận 10.
Quận 12, quận Tân Bình và quận Tân Phú, với tổng diện tích đất thu hồi 251.136 m2.
Trong đó quận Tân Bình là địa phương có số nhà dân bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Với 365 trường hợp, qua công tác vận động, đến nay đã có 75% số hộ đã đồng thuận.
Còn lại đang chờ thống nhất về giá bồi thường.
Nhiều hộ dân cho biết cơ quan chức năng cần sớm hướng dẫn thủ tục khi cấp phép xây dựng nhà.
Liên quan đến tranh tuyến metro số 2 để thuận lợi cho ổn định cuộc sống.
Cũng như bàn giao mặt bằng thi công dự án.
Toàn tuyến có 11 nhà ga, gồm 10 ga ngầm và một ga trên cao.
Tổng mức đầu tư 47.890 tỷ đồng, dự kiến thời gian hoàn thành năm 2026.